Tại quân cảng Lữ đoàn 171 vùng 2 Hải quân, đóng tại thành phố Vũng Tàu, Bộ Tư lệnh vùng 2 Hải quân đã tổ chức bàn giao 30 ngư dân gặp nạn trên vùng biển DK1 cho Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vào lúc khoảng 3 giờ sáng ngày 26 tháng 4, tàu cá mang số hiệu QNA 95654 do ông Tô Điệp sinh năm 1980 làm thuyền trưởng cùng 30 ngư dân đang đánh bắt trên vùng biển thuộc quần đảo Trường Sa thì gặp rông lốc khiến chìm tàu.
Vùng 2 Hải quân đang thực hiện nhiệm vụ trên biển đã tới ứng cứu và đưa lên nhà giàn an toàn.
Đến sáng ngày 1 tháng 5, tàu Trường Sa 04 đã đưa 30 ngư dân vào bờ, bàn giao cho Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu theo đúng quy định.